Thưa quý vị, hôm nay là ngày nghỉ cuối cùng của ngày nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Do lo ngại dịch bệnh thì nhu cầu sử dụng phương tiện cá nhân của người dân tăng cao hơn nhiều so với các năm trước đó.
Chính vì vậy, trên các trục chính và các đầu mối giao thông quan trọng của Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng như tại các địa điểm du lịch từ ngày hôm qua tới nay bắt đầu xảy ra tắc nghẽn. Phía Nam.
Từ chiều tối ngày 5 tháng 2 đến rạng sáng nay 6 tháng 2, cao tốc Long Thành Dầu Giây đã xảy ra tình trạng ùn ứ.
Tại đường dẫn từ quốc lộ 51 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu lên cao tốc xảy ra ùn ứ cục bộ.
Rạng sáng nay, lượng xe tập trung làm thủ tục qua trạm thu phí Long Phước đã lên đến hàng nghìn xe.
Ban điều hành trạm thu phí đã mở 9 làn vào để giảm ùn tắc.
Theo số liệu từ Ban Quản lý cao tốc, trong 5 ngày Tết, trung bình lượng xe rời khỏi thành phố.
Trên 60 lượt một ngày, tăng nhẹ so với các năm trước.
Do lo ngại dịch bệnh vẫn còn nên đa số người dân di chuyển bằng phương tiện cá nhân, xe du lịch.
Cũng vì lý do này nên các tỉnh Lâm Đồng, Bình Thuận, Bà Rịa Vũng Tàu.
Tình trạng kẹt xe liên tục xảy ra tại các địa điểm du lịch.
Còn tại khu vực phía Bắc, từ chiều ngày năm tháng 2, lưu lượng giao thông hướng vào thủ đô Hà Nội.
Trên tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ Ninh Bình tăng mạnh.
Cảnh sát giao thông các tỉnh như Thái Bình, Nam Định, Hà Nam đã phân luồng từ xa.
Chỉ hướng phương tiện đi vòng hoặc đi vào quốc lộ 1 cũ, đi vào đường gom ngay khi phương tiện tiếp cận với đường cao tốc.
Trạm thu phí Pháp Vân Cầu Rẽ đã phải mở cửa không thu tiền trong 20 phút để giải tỏa.
Cảnh sát giao thông đã phải mở lối ra ở ngay trạm thu phí để các phương tiện di chuyển vào tuyến đường dân sinh trước khi vào Hà Nội.
Không khí mùa xuân thì đang ngập tràn khắp mọi nơi.
Nhân dân nô nức du xuân thì trên những tuyến đường, hình ảnh các chiến sĩ áo vàng vẫn miệt mài thực hiện nhiệm vụ.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại Hà Nam sẽ cho quý vị thấy rõ hơn về những nỗ lực của lực lượng cảnh sát giao thông trong những ngày Tết.
Những ngày Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, tại nút giao thông Liêm Tuyền thuộc địa bàn thành phố Phủ Lý.
Lưu lượng người và phương tiện giao thông qua đây tăng đột biến.
Đặc biệt trong chiều ngày 4 tháng 2, lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã tăng.
Cường hai tổ công tác để điều tiết, đảm bảo an toàn giao thông thông suốt.
Trong những ngày cao điểm Tết Nguyên đán, đặc biệt là các ngày mùng 4, mùng 5 Tết.
Lưu lượng phương tiện gia tăng đột biến thì được sự chỉ đạo của giám đốc công an tỉnh, cục cảnh sát giao thông.
Phòng cảnh sát giao thông đã chỉ đạo đội cảnh sát giao thông số 2 chúng tôi phân công lực lượng.
Thường ứng trực, cắm chốt, phân luồng giao thông, đặc biệt là vào những khung giờ cao điểm để đảm bảo.
Trật tự an toàn giao thông cũng như lưu lượng phương tiện giao thông lưu thông được thông suốt.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn cho bà con đi du xuân cũng như là đi di chuyển được bình an.
Còn tại nút giao thông đường Đinh Tiên Hoàng, Lê Hoàn, quốc lộ 1A.
Tuy lưu lượng người và phương tiện tham gia giao thông tăng cao.
Song không xảy ra tình trạng ủn tắc giao thông, người dân đi lại thuận tiện, an toàn.
Trong dịp nghỉ Tết Nguyên đán, Công an thành phố Phủ Lý đã xử phạt hành chính hơn 20 trường hợp.
Vi phạm về trật tự an toàn giao thông, phạt tiền trên 30 triệu đồng.
Qua đó góp phần đảm bảo giao thông thông suốt cho nhân dân du xuân, vui Tết an toàn.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Phủ Lý tập trung 100% lực lượng.
Thực hiện nhiệm vụ điều tiết, chỉ huy điều khiển và phân luồng giao thông.
Đảm bảo giao thông thông suốt và không để xảy ra các ùn tắc ở các vị trí trọng điểm trên địa bàn.
Chúng tôi tập trung ở 8 nút giao trọng điểm trên địa bàn thành phố.
Tập trung cho cái điều hòa tiết phương tiện và phân luồng giao thông và đảm bảo cho cái giao thông luôn luôn được thông suốt.
Bên cạnh đó thì chúng tôi tiếp tục tăng cường lực lượng, phương tiện tổ chức tuần tra kiểm soát.
Và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Huyện Kim Bảng, Hà Nam là địa phương có nhiều điểm du lịch, danh lam thắng cảnh.
Do vậy trong những ngày này, lượng người và phương tiện tập trung về đây rất đông.
Khoảng trên 3 vạn phương tiện một ngày, chủ yếu là xe gắn máy và ô tô.
Lực lượng công an đã tập trung lực lượng.
Phương tiện, tăng cường tuần tra kiểm soát, phân công các tổ công tác thực hiện nhiệm vụ tại các tuyến giao thông trọng điểm.
Đồng thời xây dựng các phương án, bố trí lực lượng ứng trực để giải quyết kịp thời khi có tai nạn và ủn tắc giao thông.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Công an huyện Kim Bảng đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường tuần tra kiểm soát.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường được phân cấp.
Và chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông đã cắm chốt phân luồng giao thông tại các nút giao trọng điểm.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho bà con tham gia giao thông trên các tuyến đường.
Đi lại được đảm bảo an toàn, không để xảy ra ùn tắc giao thông.
Trong không khí mùa xuân đang ngập tràn khắp nơi, nhân dân nô nức du xuân.
Thì trên những tuyến đường, hình ảnh những chiến sĩ áo vàng vẫn ngày đêm miệt mài thực hiện nhiệm vụ giữ bình yên trên những tuyến đường.
Để nhân dân vui xuân đón Tết.
An toàn, trọn vẹn, đã góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an đẹp trong lòng nhân dân.
Tiếp tục các tin tức an ninh trật tự liên quan đến đường dây buôn lậu làm giả xăng quy mô đặc biệt lớn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai vừa hoàn tất bản kết luận điều tra, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Để đề nghị truy tố 74 bị can.
Cụ thể, Phan Thanh Hữu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Phan Lê Hoàng Anh.
Nguyễn Hữu Tứ, Đào Ngọc Viễn, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Dương Hải Phòng.
Cùng 71 đồng phạm bị đề nghị truy tố về tội buôn lậu.
Ngô Văn Thủy, đội trưởng đội 3 Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021, Hữu và Viễn cùng các đối tượng đã vận chuyển tổng cộng hơn 198 triệu lít xăng lậu.
Trị giá gần 2.800 tỷ đồng, trong đó đã tiêu thụ hơn 196 triệu lít, thu lợi hàng trăm tỷ đồng.
Riêng Phan Thành Hữu hưởng lợi hơn 105 tỷ đồng.
Để thực hiện chót lọt hành vi buôn lậu, vận chuyển hàng cấm, các đối tượng phạm tội không từ một thủ đoạn nào.
Tư sử dụng xe máy có biển số giả, tính toán bố trí người canh đường theo từng đoạn tuyến.
Đối tượng vận chuyển thì ẩn nấp chờ thời cơ là lên đường.
Và càng những thời điểm nhu cầu tiêu dùng tăng cao thì hoạt động này càng tinh vi, phức tạp hơn.
Tuy nhiên, để bảo vệ thị trường, đảm bảo từng sản phẩm đến tay người tiêu dùng đều an toàn, rõ ràng về nguồn gốc.
Lực lượng chức năng các địa phương đã sử dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ để bắt giữ, xử lý hoạt động buôn lậu và gian lận thương mại.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Đồng Tháp.
Phóng xe bạt mạng, bất chấp ngày hay đêm, không kể nguy hiểm cho bản thân.
Và cũng là nỗi khiếp sợ của tất cả những người cùng tham gia giao thông.
Đây là hành vi vận chuyển hàng của các đối tượng buôn lậu thuốc lá.
Đối tượng thường sử dụng xe mô tô cũ, hầu hết là không giấy tờ, tẩy xóa số khung số máy, gắn biển số giả.
Sau đó thay đổi đặc tính để chở thuốc lá lậu, ngụy trang trong các bao bì hàng hóa để chở bằng xe ô tô hoặc là phương tiện thủy.
Trước khi vận chuyển, bọn chúng đã tính toán, tổ chức rất chặt chẽ.
Như bố trí nhiều người canh đường từng đoạn khi thấy lực lượng cảnh sát giao thông tuần tra kiểm soát.
Thì họ thông tin cho đối tượng vận chuyển ẩn nấp, chờ lực lượng tuần tra quay về thì thực hiện hành vi vận chuyển.
Ngoài thuốc lá vận chuyển bằng các phương tiện đơn lẻ, thời điểm giáp Tết.
Các đối tượng buôn lậu còn dùng phương tiện ô tô tải vận chuyển hàng lậu với số lượng lớn nhằm qua mặt lực lượng chức năng.
Mới đây, phòng cảnh sát giao thông cũng phát hiện xe ô tô tải do tài xế Trần Dương Vũ.
Ngụ tỉnh Kiên Giang điều khiển, có chở 376 thùng hàng hóa như sữa Ensure, mỹ phẩm, dao, dầu cù là.
Sáu thùng cpu và 360 kg me thái, tất cả đều không có hóa đơn chứng từ liên quan.
Không chỉ đường bộ mà thời điểm này, đường thủy cũng là lựa chọn của các đối tượng buôn lậu.
Mới đây trên tuyến kênh Sở Hạ thuộc thủy phận phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự.
Phòng cảnh sát giao thông phối hợp với công an phường An Thạnh tổ chức tuần tra kiểm soát.
Thì phát hiện xuồng gỗ có chở 5 thùng giấy chứa 5.400 lọ dung dịch màu trắng.
Và 15 vị thuốc tân dược có ghi nhãn hiệu nước ngoài.
Chỉ trong vòng một tháng thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Lực lượng công an đã bắt giữ 115 vụ, 26 đối tượng vận chuyển, tàng trữ hàng cấm, hàng nhập lậu.
Hàng hóa không có hóa đơn chứng từ, tạm giữ gần 40 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Mươi kg đường cát ngoại nhập lậu, hơn 3 tấn hàng hóa các loại.
Kinh tế cũng đã tham mưu cho ban giám đốc triển khai các kế hoạch đến lực lượng cảnh sát kinh tế của từng địa phương để thực hiện và cũng đã tham mưu cho ban giám đốc kiểm tra đôn đốc việc thực hiện kế hoạch này nhằm góp phần kéo giảm tình hình buôn lậu, mua bán vận chuyển hàng cấm, hàng nhập lậu như là hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ để giúp cho người dân an tâm vui xuân đón Tết. Để công tác đấu tranh phòng chống tội phạm buôn lậu, vận chuyển hàng cấm, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đạt hiệu quả cao nhất.
Nhất là trong dịp Tết này, mỗi người dân cần mạnh dạn tố giác hành vi này nhằm bảo vệ quyền lợi.
Cho người tiêu dùng và cơ sở sản xuất kinh doanh làm ăn chân chính.
Hai người chết, hai người phải nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Đó là hậu quả đau lòng khi một gia đình ở Thanh Hóa đốt than tổ ong trong phòng ngủ để sưởi ấm.
Theo thông tin ban đầu, vào tối ngày 3 tháng 2, tức ngày 3 Tết, gia đình một người dân tại xã Quảng Nham.
Huyện Quảng Sương đốt than tổ ong để sửa ấm. Chậu than được đặt ở trong phòng, đóng kín cửa.
Đến 9 giờ 20 phút sáng ngày 4 tháng 2, do không thấy mẹ con bà này ra khỏi phòng nên người thân đã vào kiểm tra.
Thì tá hỏa phát hiện bốn người nằm bất tỉnh.
Bà và cháu ngoại sinh năm 2013 được xác định đã chết, con gái và cháu ngoại bà này nguy kịch.
Nên đã được đưa tới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa cấp cứu.
Theo thông tin ban đầu từ cơ quan chức năng, nguyên nhân hai người tử vong là do ngạt khí CO2.
Tiếp tục một thông tin đến từ Trà Vinh.
Sau khi sử dụng ma túy, đối tượng đã xuống tay đánh đập vợ mình.
Nghe tiếng la hét, chủ nhà trọ sang can ngăn thì bị đối tượng dùng dao tấn công khiến ba người bị thương.
Vào ngày hôm qua, năm tháng 2, lực lượng cảnh sát 113 công an tỉnh Trà Vinh đã bàn giao đối tượng Tô Phát.
Trú tại thành phố Trà Vinh và tăng vật cho công an thành phố để điều tra xử lý theo quy định.
Vào sáng ngày 4 tháng 2, lực lượng công an nhận được tin báo của người dân tại nhà trọ.
Ở phường 1 thành phố Trà Vinh có đối tượng ngáo đá dùng dao đâm ba người bị thương.
Ngay lập tức tổ công tác đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tại đây, đối tượng Phát trên tay cầm dao vung loạn xạ.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã khống chế, bắt giữ đối tượng và tước được hung khí.
Đồng thời đưa ba người bị thương đến bệnh viện cấp cứu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ thêm một con dao có dính máu.
Và áp giải đối tượng về trụ sở làm việc.
Qua xác minh cho thấy đối tượng đã sử dụng ma túy trước khi xảy ra sự việc.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế vừa có báo cáo nhanh về tình hình khám chữa bệnh.
Cấp cứu tai nạn ngộ độc từ ngày 29 tháng Chạp năm Tân Sửu đến ngày mùng 5 Tết Nhâm Dần 2021.
Theo đó, tính đến ngày 5 tháng 2 thì số người tới khám cấp cứu về tai nạn giao thông.
Tai nạn đánh nhau trong 6 ngày nghỉ Tết giảm khá nhiều.
Trong khi tai nạn do pháo nổ lại tăng cao.
Theo đó, trong 6 ngày nghỉ Tết Nguyên đán vừa qua, tổng hợp của các cơ sở khám bệnh trên toàn quốc.
Ghi nhận gần 2.840 ca cấp cứu tai nạn do đánh nhau, chiếm 2% tổng số ca cấp cứu.
Trong đó có 195 bệnh nhân tử vong.
Về số ca khám cấp cứu liên quan đến tai nạn giao thông là gần 24.600 trường hợp.
Giảm 8,9% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó có hơn 1.550 trường hợp tử vong.
Ít hơn 26 ca so với cùng kỳ.
Đáng chú ý, trong những ngày nghỉ Tết Nhâm Dần vừa qua.
Số trường hợp phải nhập viện do tai nạn pháo nổ lại tăng khoảng 8% so với năm ngoái.
Cụ thể, các bệnh viện đã tiếp nhận 316 trường hợp cấp cứu do ảnh hưởng của pháo nổ các loại.
Không có ca tử vong. Cùng với đó là 34 người khác phải cấp cứu do chất nổ khác.
Phản ứng nhanh, hiệu quả trong tấn công chấn áp tội phạm, nhất là tội phạm trên đường phố.
Không ai khác chính là lực lượng 911 của công an thành phố Đà Nẵng.
Ở bất cứ thời điểm nào, dù là ngày nghỉ hay lễ Tết, họ vẫn không hề nao núng trước nhiệm vụ.
Bảo vệ cho nhân dân được vui chơi an toàn.
Để hiểu hơn về lực lượng 911 và những khó khăn nguy hiểm mà lực lượng này phải đối mặt.
Mời quý vị và các bạn cùng đồng hành với phóng viên INTV trong phóng sự ngay sau đây.
Hai giờ tối, trong ca tuần tra, tổ công tác C2911 phát hiện hai thanh niên có dấu hiệu khả nghi nên dừng xe kiểm tra.
Sự hoảng hốt của hai đối tượng đã dần lộ rõ khi.
Túy đá vừa mua về được cất giấu trong người Đặng Xuân Mộng, 39 tuổi, trú phường Nại Hiên Đông bị phát hiện.
Trước thời điểm đó, tổ công tác C1911 cũng phát hiện một nhóm thanh niên điều khiển xe phóng nhanh trên địa bàn quận Liên Chiểu.
Liền đuổi theo ngăn chặn.
Qua xác minh, nhóm thanh niên này có dấu hiệu tụ tập hẹn nhau đi giải quyết mâu thuẫn.
Thậm chí có tin nhắn thuê chém người và được hứa hẹn trả bằng tiền.
Đó chỉ là hai trong số hàng chục vụ việc mà các tổ công tác 911 phải xử lý hàng đêm.
Với mục tiêu đảm bảo an ninh, an toàn cho nhân dân thành phố vui Tết đón xuân trong bình an.
Các tổ công tác 911 vẫn căng mình với nhiệm vụ tuần tra kiểm soát ở nhiều khu vực, địa bàn trọng điểm.
Những cái thời điểm mà cái thời tiết khắc nghiệt.

Chốt chặn và xử lý các trường hợp của vi phạm nhằm đảm bảo được cái.

Nên chúng tôi sẵn sàng hy sinh thời gian gia đình.
Sắp xếp lại thời gian gia đình để phục vụ đảm bảo cho bà con yên vui hạnh phúc.
Chưa năm nào có được một cái Tết trọn vẹn cùng với gia đình.
Nhưng với mỗi thành viên 911, niềm hạnh phúc lớn nhất là khi thấy nhân dân được an toàn.
Đã nửa đêm về sáng, đường phố thưa dần.
Nhưng trên mọi ngả đường, góc phố, các chiến sĩ lực lượng 911 vẫn miệt mài.
Với nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, làm điểm tựa vững chắc cho nhân dân có một cái Tết thật đầm ấm và yên vui.